Hội đồng Liên minh châu Âu EU đã thông qua kế hoạch bổ sung 5 tỷ euro, tương đương với 5,44 tỷ đô la Mỹ.
Hỗ trợ lực lượng vũ trang Ukraine thông qua Quỹ Hòa bình châu Âu EPF.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh Kiev cần nhiều nguồn lực hỗ trợ hơn khi xung đột kéo dài.
Trong khi Quốc hội Mỹ chưa thông qua gói hỗ trợ 60 tỷ đô la Mỹ của Washington dành cho Ukraine.
Theo tuyên bố của Hội đồng EU, khoản hỗ trợ bổ sung của EU sẽ được dùng cho việc huấn luyện.
Và trang bị vũ khí cho Ukraine, đồng thời hoàn trả tiền cho các quốc gia thành viên đã cung cấp hỗ trợ quân sự cho nước này.
Tuyên bố nêu rõ, với khoản bổ sung 5 tỷ euro, mức trần của EPF hiện được ấn định ở mức 17 tỷ euro cho giai đoạn.
Các đại sứ của 27 nước EU đã nhất trí về khoản bổ sung nói trên hồi tuần trước.
Ngoài việc thông qua gói viện trợ bổ sung, Hội đồng EU cũng thông qua các quy định để thực hiện việc mua sắm chung vật tư quân sự.
Từ các nhà thầu quốc phòng của EU và Na Uy.
Phản ứng trước động thái này, Ukraine hoan nghênh quyết định của EU, cho rằng đây là một bước đi quan trọng đối với Kiev.